Thưa quý vị, theo dự báo vào ngày hôm nay, nắng ấm sẽ xuất hiện tại nhiều khu vực trên cả nước, trong đó có Hà Nội.
Tuy nhiên, vào sáng sớm, chiều tối và đêm trời vẫn lạnh, quý vị cần chú ý giữ ấm khi ra đường.
Ngoài ra, xét về chỉ số chất lượng không khí AQI, hầu hết các khu vực ở Hà Nội đều có chỉ số AQI ở mức có hại cho sức khỏe.
Vì vậy quý vị, nhất là người cao tuổi, trẻ em và nhóm người nhạy cảm nên hạn chế các hoạt động ngoài trời nếu gặp phải các triệu chứng như ho hay là rát họng.
Vâng, còn với miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời có mây, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm mưa rông và rải rác.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2 đến cấp 3. Quý vị cần chú ý trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết cũng tương tự, chiều tối và đêm cũng có mưa rào và dông vài nơi, riêng Tây Nam Bộ có mưa rào và dông rải rác.